Trước đây, bình quân mỗi tháng chi phí dành cho xăng xe của gia đình hết khoảng 3 triệu đồng, thì nay chỉ còn khoảng 2,5 triệu.
Bên cạnh đó cũng có những cảm nhận khá tích cực về sản phẩm tiết kiệm nhiên liệu này.
Khi sử dụng thì cái máy nó cảm giác, cảm nhận của tôi nó thoáng hơn và đi xe nó bốc hơn.
Còn sau khi mà vận hành ngoài đường, khi về đến đỗ ở gara thì nó giảm tối đa cái mùi xăng sống.
Bốc ra sau khi xe vận hành.
Bên Hàn Quốc thì cũng đã có các kết quả được sở hữu trí tuệ và các cơ quan quản lý Hàn Quốc đánh giá và cho phép đưa vào sử dụng.
Về Việt Nam thì chúng tôi cũng đã qua khâu đưa vào đánh giá kiểm định và được Tổng cục Đo lường Chất lượng đánh giá.
Và được Bộ Khoa học Công nghệ cấp phép cho phép lưu hành sản phẩm tại thị trường Việt Nam.
Blow My Eco là sản phẩm được phát minh và sử dụng tại Hàn Quốc từ năm 2000.
Với tác dụng giảm thải khí độc trong các phương tiện giao thông.
Thanh gốm này đã nhận được nhiều đánh giá cao từ các chuyên gia, người tiêu dùng tại Hàn Quốc và một số quốc gia khác.
Thanh gốm đã được Viện Khoa học Công nghệ Trường Đại học Giao thông Vận tải nghiên cứu và kiểm định chất lượng.
Thanh gốm Prima Eco là một chất xúc tác.
Nó có góp phần là làm tăng khả năng bốc hơi nhiên liệu.
Cũng như là khả năng cái hòa trộn của nhiên liệu với không khí được tốt hơn, do vậy cháy hoàn toàn hơn.
Chúng tôi đã tiến hành thử nghiệm cái sản phẩm này.
Cho các phương tiện chạy xăng và dầu diesel.
Thì thấy cái hiệu quả chung mà chúng tôi đã đánh giá được là tiết kiệm được khoảng tầm từ 10 đến 15% lượng tiêu hao nhiên liệu xăng và dầu.
Cái ý nghĩa thứ hai của cái sản phẩm này khi sử dụng là nó góp phần là giảm khí thải độc hại từ ống xả của động cơ.
Thì do nhiên liệu được cháy hoàn toàn.
Tập hợp gồm 37 khoáng chất vô cơ.
Trong đó có titan, tricon, tourmaline.
Và trọng tâm là zeolit được phối trộn và nung trong nhiệt độ 1200 độ C cho ra thanh gốm Plomai.
Thanh gốm Plasma Eco khi tiếp xúc với nhiên liệu thì sẽ tạo ra các cái anion âm và các tia hồng ngoại xa.
Các anion âm và các tia hồng ngoại xa sẽ giúp phá vỡ và bẻ gãy các cái liên kết phân tử hydrocarbon trong xăng và dầu.
Chia nhỏ từ các cái cụm đa phân tử.
Giúp cho nhiên liệu sẽ tơi hơn và nhẹ hơn, đi vào trong buồng đốt hòa trộn với cả oxy tốt hơn.
Giúp cho quá trình cháy diễn ra triệt để hơn.
Giúp cho động cơ hoạt động êm ái, bảo toàn công suất và giúp tiết kiệm nhiên liệu, giảm khí thải ra ngoài môi trường.
Cũng như các nước đang phát triển, Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Trong đó có vấn đề cạn kiệt dần nguồn nhiên liệu hóa thạch nội địa.
Sự phụ thuộc nhiều hơn vào giá năng lượng thế giới và vấn đề ô nhiễm môi trường.
Thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã quan tâm và có chính sách thúc đẩy sử dụng hiệu quả năng lượng.
Phát triển năng lượng tái tạo thông qua các chương trình, dự án triển khai chương trình mục tiêu quốc gia.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Tuy nhiên, với lưu lượng phương tiện tham gia giao thông lớn vẫn còn nhiều khó khăn.
Những cái nghiên cứu này thì cho thấy rằng là cũng phát huy được những cái hiệu quả rất là tốt về mặt kinh tế nhiên liệu và phát thải độc hại.
Tuy nhiên thì hiện nay thì những cái sản phẩm mà thực sự hữu ích như vậy thì cũng chưa được đưa ra nhiều ở trên thị trường.
Có thể là do những cái quan điểm về cách thức sử dụng của người dân cũng chưa được tiếp xúc nhiều với những sản phẩm như vậy.
Hoặc là những nhà nghiên cứu, những nhà khoa học vẫn chưa tìm được một cái sự liên kết giữa khoa học với doanh nghiệp để có thể đưa được sản phẩm ra thị trường.
Có thể thấy rằng.
Việc sử dụng hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực giao thông vận tải, đặc biệt là các phương tiện giao thông đường bộ.
Phụ thuộc rất nhiều vào tập quán, thói quen của người sử dụng phương tiện khi tham gia giao thông.
Phụ thuộc vào ý thức của người tham gia giao thông, ý thức tiết kiệm năng lượng trong sản xuất, quản lý, sinh hoạt.
Do đó, để các quy định của luật sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả đi vào cuộc sống.
Nhiệm vụ quan trọng hơn hết vẫn là tăng cường nâng cao nhận thức về văn hóa tiết kiệm năng lượng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, từng bước tạo dựng thói quen tiết kiệm năng lượng trong cộng đồng.